Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý cho đến thời điểm này.
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế tối nay cho biết là trong ngày hôm nay Việt Nam có 2.115 bệnh nhân khỏi bệnh.
Trong ngày cũng ghi nhận 7.307 ca mắc mới, trong đó 12 ca nhập cảnh và 7.295 ca ghi nhận trong nước.
Thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 4.913 ca.
Tính đến chiều nay, Việt Nam có tổng cộng 81.678 ca mắc, trong đó có 2.141 ca nhập cảnh và 79.537 ca mắc trong nước.
Số ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 77.967 ca, trong đó có 12.